Ngày 4 tháng 12 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Khoa học Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức lễ khai mạc Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo TechFest Việt Nam 2000.
Tham dự và phát biểu tại ngày hội có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Với định hướng chủ đạo nguồn lực hội tụ, Techfest 2019 có mục tiêu trở thành nền tảng liên kết, phát triển mạng lưới chia sẻ giữa các thành phần trong hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo Việt Nam.
Với hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo trong khu vực và trên thế giới.
Techfest Việt Nam 2019 được tổ chức từ ngày bốn đến 6 tháng 12, thu hút khoảng 6.000 đại biểu tham dự.
Đây sẽ là nơi kết nối và đẩy mạnh sự tương tác của ít nhất 250 doanh nghiệp khởi nghiệp tiềm năng, gần 200 nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Doanh nghiệp lớn, tập đoàn kinh tế và các tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp, diễn ra hơn 300 lượt kết nối đầu tư.
Điểm nổi bật của Techfest năm nay là có sự tham gia của đông đảo nhà đầu tư nước ngoài.
Quỹ đầu tư nước ngoài và chuyên gia quốc tế.